Quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Bị cáo Tề Trí Dũng, nguyên Tổng Giám đốc IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco, lĩnh án 19 năm tù. 9 bị cáo còn lại nhận mức án từ 3 năm tù treo đến 14 năm tù.
Các bị cáo trong vụ án đã có hàng loạt các sai phạm trong việc chuyển nhượng 9 triệu cổ phần của công ty phát triển Nam Sài Gòn.
Cho công ty Nguyễn Kim nhưng không thông qua đấu giá, không được tổ chức có chức năng thẩm định giá làm thẩm định.
Gây thất thoát tài sản nhà nước hơn 669,6 tỷ đồng.
Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ninh.
Vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thái Nguyên.
Cùng với một số đơn vị liên quan, triệt phá đường dây hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng SFX Capital.
Qua khai thác dữ liệu, hệ thống SFX, bước đầu cơ quan công an xác định có 18.000 tài khoản tham gia cá cược trên sàn SFX.
Do đường dây của đối tượng Đào Minh Sáng sinh năm 1980.
Trú tại Hoài Đức, thành phố Hà Nội tổ chức. Số tiền giao dịch qua sàn từ năm 2019 đến nay là trên 90 triệu đô la Mỹ.
Tương đương với 2.160 tỷ đồng.
Tại Quảng Ninh, tiến hành kiểm tra một địa điểm văn phòng chi nhánh sàn FFX tại thành phố Hạ Long.
Cơ quan công an đã triệu tập 10 đối tượng có liên quan, trong đó có hai đối tượng đại lý giữ vai trò tổ chức đánh bạc.
Và 8 đối tượng người chơi tham gia sàn SFX giữ vai trò con bạc.
Qua đấu tranh, cơ quan công an đã tiến hành bắt khẩn cấp 4 đối tượng.
Đều trú tại thành phố Hạ Long, thu giữ 10 điện thoại di động, 5 máy tính, một thẻ ngân hàng.
Và nhiều tài liệu liên quan tới hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng.
Thời gian qua, tình hình tội phạm đánh bạc trên không gian mạng tại địa bàn tỉnh Nghệ An.
Mặc dù đã được kiềm chế, thế nhưng vẫn còn tiềm ẩn phức tạp.
Công an tỉnh Nghệ An đã chủ động, kịp thời đấu tranh và đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Nhiều đường dây quy mô lớn, số tiền giao.
Dịch khủng hoạt động liên tỉnh xuyên quốc gia với thủ đoạn tinh vi đã bị triệt xóa.
Đường dây đánh bạc trực tuyến trái phép với số tiền trên 50 tỷ đồng.
Được các lực lượng công an tỉnh Nghệ An triệt xóa, bắt giữ 9 đối tượng.
Đây là đường dây đánh bạc quy mô lớn với các con bạc từ nhiều tỉnh thành tham gia.
Thủ đoạn của chúng là liên kết với các đối tượng quản lý.
Phát hành trái phép các ứng dụng game đánh bài đổi thưởng online.
Để mở đại lý tiền game online cấp hai.
Nhằm mục đích mua bán tiền ảo trong game. Các đối tượng thông qua cái mạng internet.
nguyễn thị kim oanh sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Thì liên hệ của em thì em sẽ liên hệ với cấp 1 để bắn tiền cho khách. Xong rồi khách mà cần đổi tiền game qua ATM thì sẽ liên hệ với em, xong bắn.
Tài khoản em xong rồi em bắn tài khoản qua tài khoản cấp 1, xong rồi em sẽ lấy số tiền đấy em sẽ thanh toán cho bên khách hàng ạ. Nguyễn Thị Kim Oanh, sinh năm 1979, trú tại xã Nghi Phú, thành phố Vinh, cũng vừa bị bắt giữ về hành vi đánh bạc.
Bằng hình thức ghi số lô số đề trực tuyến.
Phía dưới Oanh có 11 đại lý cấp 1 chuyên gom bảng lô đề.
Các đối tượng giao dịch hoàn toàn online.
Qua các ứng dụng như Zalo, Facebook hay Viber.
Trước đó, vào đầu tháng 4 năm 2000.
Công an huyện Diễn Châu và công an thành phố Vinh.
Phá hai chuyên án đánh bạc cũng hình thức tương tự.
Với số tiền giao dịch hơn 100 tỷ đồng.
Thực tế đấu tranh với tội phạm đã cho thấy.
Tội phạm đánh bạc trên không gian mạng.
Ngày càng phức tạp về tính chất, mức độ.
Loại tội phạm này ngày càng lớn.
Cả về quy mô, số người tham gia.
Cũng như số lượng tiền dùng để đánh bạc.
Với những phương thức và thủ đoạn hoạt động rất tinh vi.
Liên quan tới tất cả các đường dây tội phạm.
Hoạt động xuyên quốc gia. Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao thường xuyên trao đổi, cung cấp thông tin với cái công an các đơn vị địa phương về tình hình tội phạm cũng như là kinh nghiệm đấu tranh trong.
Hệ lụy xã hội từ những đường dây đánh bạc trực tuyến.
Xuyên quốc gia ngày càng hiện rõ.
Công an tỉnh Nghệ An đã chủ động.
Tích cực triển khai các biện pháp đấu tranh mạnh.
Với loại tội phạm này, đồng thời tăng cường công tác.
Nắm chắc tình hình địa bàn trọng điểm.
Giả soát lên danh sách.
Quản lý chặt chẽ các đối tượng có biểu hiện đánh bạc.
Xây dựng phương án triển khai đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ, huy động tối đa lực lượng.
Bắt giữ, xử lý nghiêm.
Liên quan tới vụ án giết cha ruột.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa khởi tố đối tượng Trần Quốc Nguyên.
mươi tuổi ở thị trấn Trợ Chùa.
Huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng.
Ngày 6 tháng 6, Trần Quốc Nguyên.
Đã dùng dao bấm đâm liên tiếp.
Nhát vào cổ, lưng, tay.
Của người cha ruột đang ngủ.
Sau khi gây án, đối tượng này đã rời khỏi nhà.
Đến công an tỉnh Quảng Ngãi đầu thú.
Người cha được gia đình đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nên đã qua cơn nguy kịch tính mạng.
Theo đối tượng Trần Quốc Nguyên khai nhận.
Do trong đầu xuất hiện suy nghĩ phải.
Sát hại người cha ruột đang ngủ để cứu.
Gia đình nên dẫn đến hành vi trên.
Được biết, Trần Quốc Nguyên thời gian qua.
Đang điều trị bệnh trầm cảm.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Hoạt động tinh vi, kín kẽ.
Vừa bị công an tp Vinh triệt xóa.
Bắt giữ hai đối tượng là Đặng Danh Sĩ.
Hay còn gọi là Sĩ Cường.
Sinh năm 1985, trú tại phường.
Cửa Nam, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Và Chu Văn Phúc sinh năm 1987.
Trú tại thành phố Hà Tĩnh.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút.
Ngày hai tháng 6 tại khu vực.
Cầu Bến Thủy 2, tổ công tác.
Công an tp Vinh mật phục bắt quả tang.
Đối tượng Chu Văn Phúc về hành vi.
Mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ.
Bánh heroin, 70 viên thuốc lắc.
Và 20 gram ketamin. Sau khi bắt.
Đối tượng Phúc, một tổ công tác khác.
Của công an tp Vinh cũng đã tiến hành.
Thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Đặng Giang Sĩ.
Tiến hành khám xét chỗ ở của các đối tượng.
Lực lượng công an đã thu giữ thêm 150 g.
Heroin và 30 viên thuốc lắc.
Cầm đầu đường dây mua bán trái phép chất.
Ma túy này là đối tượng Đặng Danh Sĩ.
Đây là đối tượng hoạt động rất tinh vi.
Cảnh giác và có nhiều thủ đoạn đối phó.
Với cơ quan chức năng, Sĩ đã từng có.